Trường bỏ trốn, ông Quân được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu, hiện sức khỏe ông Quân đã tạm thời qua cơn nguy kịch.